Qua một năm thực hiện chỉ thị số 681 của Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về việc phân công đảng viên phụ trách các hộ gia đình ở khu vực biên giới đã đem lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Đặc biệt là phát hiện được những quần chúng ưu tú để bồi dưỡng kết nạp đảng, đồng thời tăng cường tình đoàn kết quân dân trong việc thực hiện các nhiệm vụ an ninh quốc phòng.
Các đảng viên biên phòng đã chủ động tiếp cận hộ gia đình, thực hiện tốt công tác tuyên truyền, vận động hộ gia đình nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn.
Tận dụng nguồn lực lao động tại chỗ, tu trí làm ăn, vượt lên thoát nghèo, vận động di rời thêm 22 hộ tộc người thiểu số Đan Lai về khu tái định cư xã Thạch Ngàn, huyện Con Cuông.
Thu hồi 77 súng tự chế và hoàn chỉnh thủ tục đề nghị nhập quốc tịch Việt Nam cho 4 trường hợp kết hôn không giá thú.
Phối hợp tuyên truyền vận động các hộ không di cư tự do, không tái di cư sang Lào, qua đó góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần của bà con, bảo đảm an ninh chính trị khu vực biên giới.